Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov thông báo Moscow đang bắt đầu giai đoạn mới của chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Người đứng đầu ngành ngoại giao Nga nhấn mạnh đây sẽ là thời điểm rất quan trọng của toàn bộ chiến dịch được triển khai từ ngày 24 tháng 2 này.
Ngoại trưởng Nga cho biết Moscow chỉ sử dụng vũ khí thông thường trong khuôn khổ chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine vào giai đoạn này.
Ông nhấn mạnh Nga đã thay đổi việc bố trí lực lượng ở Ukraine sau cuộc đàm phán trực tiếp ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Nhưng cho rằng phía Kiev không coi trọng đúng mức.
Cuộc xung đột Nga-Ukraine đang chuyển hướng từ những đô thị đông dân cư sang khu vực Đông Nam thuộc vùng Donbass với những đồng bằng rộng lớn.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng xác nhận các lực lượng Nga đã bắt đầu chiến dịch quân sự ở vùng Donbass.
Đồng thời tuyên bố Kiev sẽ tự phòng thủ.
Mỹ cam kết sẽ không tiến hành các vụ thử tên lửa chống vệ tinh có sức công phá mạnh.
Đây là tuyên bố vừa được Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris đưa ra.
Vài tháng sau khi bà phát biểu tại cuộc họp vào tháng 12 năm ngoái rằng các quan chức tại Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng.
Sẽ hợp tác với Lầu Năm Góc, Bộ Ngoại giao Mỹ và nhiều cơ quan khác để phát triển đề xuất về quy tắc an ninh vũ trụ quốc gia.
Với tuyên bố này, Mỹ là quốc gia đầu tiên trên thế giới đưa ra cam kết.
Nhiều quan chức Nhà Trắng nhận định quyết định này nhằm nhấn mạnh đến hy vọng về thiết lập các tiêu chuẩn mới cho động thái quân sự trong vũ trụ.
Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris cũng kêu gọi các quốc
Gia khác đưa ra cam kết tương tự.
Đồng thời, bà cho biết Washington sẽ nỗ lực đưa các cam kết như vậy trở thành một quy chuẩn quốc tế mới về cách hành xử có trách nhiệm trong không gian.
Theo thống kê, từ thập niên 1960 đến nay, các vụ thử tên lửa chống vệ tinh trên vũ trụ đã tạo ra hơn 6.300 mảnh vỡ.
Đến nay vẫn còn 4.300 mảnh vụn trong số này trôi nổi trong không gian, tạo ra những mối đe dọa về lâu dài đối với các chuyến bay của con người.
Sứ mệnh khoa học và an ninh quốc gia cùng sự phát triển kinh tế trong tương lai của.
Sau biến động, ông Trịnh Văn Quyết và các nhân sự tại tập đoàn FLC bị bắt liên quan đến việc thao túng thị trường chứng khoán.
Hãng hàng không Bamboo Airways đã công bố nghị quyết về việc bầu tân phó chủ tịch hội đồng quản trị.
Ông Nguyễn Ngọc Trọng, Phó Tổng Giám đốc Bamboo Airways sẽ giữ vị trí Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Ông Nguyễn Ngọc Trọng sinh năm 1957, quê Thanh Hóa, là thạc sĩ khoa học với hơn 40 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực hàng không.
Trước khi đến Bamboo Airways đầu năm 2018, ông Trọng từng có nhiều năm làm Phó Tổng Giám đốc Vietnam Airlines.
Việc bổ nhiệm các nhân sự cấp cao này cũng nằm trong kế hoạch kiện toàn bộ máy lãnh đạo để đáp ứng định hướng chiến lược.
Cũng như các kế hoạch mở rộng hoạt động của Bamboo Airways.
Trước đó, hãng hàng không này cũng có chủ tịch mới là ông Đặng Tất Thắng, thay cho ông Trịnh Văn Quyết bị bắt.
Theo giới thiệu tại lễ bổ nhiệm, ông Nguyễn Ngọc Trọng được giới thiệu sẽ hỗ trợ Chủ tịch Hội đồng Quản trị Đặng Tất Thắng.
Trong việc điều hành các công việc tại hãng, đặc biệt là vấn đề kỹ thuật khai thác.
Cứ đến mùa đại hội cổ đông các ngân hàng, vấn đề phân phối lợi nhuận, chia cổ tức lại trở thành điểm nóng thu hút sự chú ý của nhà đầu tư.
Bên cạnh những ngân hàng có lịch sử chi trả cổ tức cao, cũng có không ít nhà băng liên tục nói không về vấn đề này.
Theo tài liệu phục vụ cuộc họp Đại hội cổ đông thường niên 2022, ban lãnh đạo Techcombank dự kiến.
Trình cổ đông phương án phân phối lợi nhuận năm 2022.
Với việc giữ lại toàn bộ lợi nhuận sau khi trích lập các quỹ nhằm bổ sung nguồn vốn cho hoạt động kinh doanh.
Nếu được thông qua, đây sẽ là năm thứ 11 ngân hàng này không chi cổ tức bằng tiền mặt và là năm thứ tư liên tiếp không chi cổ tức.
Ban lãnh đạo ngân hàng cũng không ít lần thừa nhận động thái không chia cổ tức, khiến một số cổ đông không vui.
Nhưng bù lại giá trị cổ phiếu và các chỉ số an toàn sẽ tăng lên.
Ngoài Techcombank thì Sacombank cũng thông báo đến các cổ đông về việc không chia cổ tức năm nay.
Đây cũng là năm thứ sáu liên tiếp của ngân hàng.
Theo đó, năm 2022, Sacombank tiếp tục đề xuất giữ lại lợi nhuận lũy kế 8.982 tỷ đồng.
Tiếp đến là một ngân hàng tư nhân khác là SCB, cũng chưa thực hiện đợt chi cổ tức nào trong gần 10 năm qua.
Tương tự, Sài Gòn Bank cũng không đề cập đến vấn đề chia cổ tức trong tờ trình Đại hội cổ đông năm 2000.
Như vậy, nhiều khả năng Saigon Bank sẽ bước sang năm thứ 5 liên tiếp không trả cổ tức.
Những ngày gần đây, VN Index liên tục rung lắc.
Và chưa cải thiện về mặt điểm số. Nhiều cổ phiếu thậm chí còn lao dốc mạnh.
Trong đó mã CTD của công ty xây dựng Coteccons là một điển hình.
Hiện cổ phiếu CTD vừa trải qua phiên lao sàn thứ hai liên tiếp, qua đó tiếp tục nối dài chuỗi ngày lao dốc mạnh.
Chỉ sau khoảng 2 tuần, CTD đã giảm hơn 34% xuống vùng giá thấp nhất trong vòng 8 tháng so với đỉnh 3 năm đạt được.
Vào đầu tháng 1 năm 2022, CTD đã bốc hơi hơn 43% thị giá, vốn hóa tương ứng bị thổi bay gần 3.600 tỷ đồng.
Thực tế do trong một thời gian dài xung đột lợi ích giữa nhóm cổ đông đã khiến cổ phiếu này vào giai đoạn dò đáy.
Và CTD mới chỉ phát tín hiệu cho sự trở lại từ cuối tháng 11 năm 2021 khi bứt phá mạnh để trở lại vùng giá trên 100.000 đồng mỗi cổ phiếu sau gần 3 năm ngụp lặn.
Đà tăng của cổ phiếu này bắt đầu cùng thời điểm Chủ tịch Hội đồng Quản trị Bulat Dusenov.
Lần đầu tiên muốn sở hữu cổ phiếu CTD trên phương diện cá nhân khi đăng ký mua vào 740.000 đơn vị.
Tuy nhiên, với tình hình kinh doanh không mấy khả quan.
Theo tài liệu Đại hội cổ đông thường niên năm 2022.
Cotecoms dự kiến trình cổ đông thông qua kế hoạch doanh thu hợp nhất 15.010 tỷ đồng, tăng 65% so với năm trước.
Trong đó nhà thầu này chỉ đặt mục tiêu lợi nhuận sau thuế hợp nhất 20 tỷ đồng.
Thấp hơn cả mức lãi đã chạm đáy lịch sử năm trước là 24 tỷ đồng.
Con số lợi nhuận kế hoạch thấp kỷ lục phần nào đã phản ánh được những khó khăn mà Cotecoms phải đối mặt trong năm nay.
Và cổ phiếu CTD sẽ không dễ đảo ngược xu hướng giảm nếu không có những tín hiệu tích cực từ vĩ mô đến nội tại doanh nghiệp.
Một vấn đề khác đang được không ít người quan tâm lúc này là sự biến động liên tục của giá đồng mã hóa Bitcoin.
Khi đã lao dốc mạnh xuống mức thấp nhất trong một tháng qua.
Dự báo của cộng đồng fintech cho rằng giá của đồng này có khả năng chạm đáy mới trong thời gian tới.
Bitcoin trước đó trải qua đợt lao dốc mạnh.
Cụ thể, trong các phiên giao dịch ngày 18 tháng 4, giá Bitcoin đã giảm mạnh xuống mức thấp nhất.
Trong một tháng qua về mức 38.900 đô la Mỹ do nhiều thông tin tiêu cực từ thị trường.
Theo ghi nhận trong ngày 19 tháng 4 trên sàn Coindesk, giá Bitcoin giao dịch ở mức 40.846 đô la Mỹ, tăng 2,3.
Khi mỗi tiền ảo thêm 911 đô la Mỹ, giúp tổng vốn hóa toàn thị trường chạm ngưỡng 1.890 tỷ đô la Mỹ.
Dù liên tục biến động, giới chuyên gia cho rằng tình trạng giá Bitcoin và nhiều đồng tiền kỹ thuật số khác giảm sâu.
Là do nhiều quốc gia thắt chặt chính sách tiền tệ, tăng lãi suất.
Các nhà phân tích dự đoán Bitcoin có khả năng giảm sâu hơn nữa, thậm chí có thể xuống dưới mức 35.000 đô la Mỹ.
Trong chiến lược chuyển đổi số cho gần 800.000 doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Bộ Thông tin Truyền thông kêu gọi sự hỗ trợ của 30 đơn vị phần mềm và công nghệ.
Bên cạnh gia tăng hiệu quả khi số hóa vận hành, thách thức lớn khác của quá trình này là đảm bảo bảo mật thông tin doanh nghiệp.
Hạn chế thấp nhất những rò rỉ dữ liệu trên các nền tảng trợ giúp.
Thống kê từ công ty cổ phần tập đoàn IEC về tình hình an ninh mạng tại Việt Nam cho thấy.
Mỗi năm có trung bình từ 5.000 đến 7.000 cuộc tiến công vào các trang web.
Số hệ thống mạng trong các cơ quan và doanh nghiệp bị nhiễm mã độc, mã hóa tống tiền.
Hơn 15.700 lỗi vi phạm bảo mật trong phần mềm và ứng dụng, hơn 1,6 triệu máy tính bị mất dữ liệu.
Do đó, khi chuyển đổi dữ liệu công ty từ nhân sự, số liệu kinh doanh, thông tin kho bãi.
Lên thành tài sản số để quản lý bằng phần mềm thì nguy cơ bị lấy cắp hoặc tấn công luôn hiện hữu.
Kể cả từ người dùng cuối, kể cả từ network và các cái hệ thống phòng thủ.
Nếu mà chúng ta không có bài toán chung thì chúng ta sẽ khó mà nhận diện ra được những cái rủi ro đó.
Phát hiện những cái rủi ro đó sớm.
Nó có thể đến từ người dùng cuối và đó là những cái điểm mà người ta có thể dễ dàng bị tấn công nhất.
Và là cái nơi mà chúng ta kiểm soát, chúng ta xử lý, chúng ta vận hành cái doanh nghiệp thông qua những cái dữ liệu.
Nếu mà chúng ta không có một cái nền tảng bên dưới.
Để phát hiện ra những cái rủi ro như vậy thì nó sẽ ảnh hưởng rất là lớn.
Và đặc biệt gần đây nhất là những cái rủi ro mà chúng ta bị mã hóa tống tiền.
Bản thân công cụ số hóa của các công ty giải pháp hiện nay cũng phải tự tăng tính cạnh tranh.
Bằng việc tích hợp chức năng nhận diện rủi ro.
Ở giai đoạn hiện tại, việc lồng ghép các công cụ bảo mật về hệ sinh thái chuyển đổi số.
Sẽ làm gia tăng chi phí khi doanh nghiệp tiếp cận.
Do đó, ít nhất những công cụ quản lý số đang có mặt tại thị trường phải có chuông báo động.
Tức là nhắc chủ doanh nghiệp rà soát lại bảo mật khi có những dấu hiệu bị tấn công. Cảnh báo với lại cái khách hàng của mình về các cái rủi ro xảy ra trong quá trình mình sử dụng để rồi hướng dẫn cảnh báo những cái lỗi mà của các cái nền tảng người ta đang sử dụng khi mà mình cài MISA vào để không có mất dữ liệu của họ. Ví dụ như các cái lỗi của Windows hay là các cái lỗi đấy thì chúng tôi thường thường có những nghiên cứu và cảnh báo để khách hàng đảm bảo người ta có cái sự an toàn cao nhất có thể. Thì ở đây là có hai cái định hướng.
Thứ nhất là định hướng về nhà nước, thì nhà nước cũng yêu cầu là các doanh nghiệp khi cung cấp các nền tảng số.
Bắt buộc là phải có an toàn thông tin.
An toàn thông tin đứng ở đây là dưới hai góc độ.
Thứ nhất là liên quan đến tính bảo mật về dữ liệu.
Và thứ hai là liên quan đến cái tính vận hành liên tục của cái dịch vụ.
Có những hệ thống mà theo dõi điều hành.
Ví dụ như là hệ thống giám sát an toàn bảo mật thông minh chẳng hạn.
Cũng như triển khai cho rất nhiều rồi.
Thì Viettel sẽ áp dụng.
Mở rộng các hệ thống đấy để bảo vệ cho an toàn thông tin.
Cho doanh nghiệp cũng như là dữ liệu.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng nhận định.
Cần gia tăng nhân sự để tạo hàng rào bảo mật cho thông tin doanh nghiệp khi chuyển đổi số.
Theo Cục An toàn Thông tin.
Nguồn nhân lực trong ngành này chưa đáp ứng được nhu cầu cả về số lượng và chất lượng.
theo khảo sát đến hết năm hai nghìn hai mươi
Lực lượng nhân sự và an toàn an ninh mạng của Việt Nam ước tính khoảng 50.000 người.
Trong khi năm 2021 thì phải cần khoảng 700.000 nhân lực.
Cái lịch sử giao dịch, các cái nguồn điểm mà chúng ta thực hiện giao dịch.
Kể cả xét về cái vị trí địa lý, nó cũng là một trong những cái bài toán.
Mà khi đó thì cái hệ thống bên dưới nó phải tạo ra được những cái dữ liệu đó.
Phục vụ cho cái việc là chúng ta truy vết, theo dõi.
Và nếu mà có bất thường thì chúng ta sẽ phân tích trên những cái nguồn dữ liệu đó.
Thì khi mà kể cả nó không chỉ riêng là bài toán về thanh toán.
Đối với những cái dữ liệu mà chúng ta đang có khi mà chúng ta thực hiện số hóa tất cả những dữ liệu đó.
Thì nó sẽ có một cái mối tương quan.
Và đồng thời chúng ta phải phân tích được những cái dữ liệu đó.
Và dữ liệu đó có thể là phục vụ cho cái việc là nhận diện những cái rủi ro về mặt tài chính cũng có.
Và những cái rủi ro về an toàn thông tin khi mà chúng xảy ra.
Tại vì thực ra nó sẽ không khác nhau.
Nó sẽ đến từ rủi ro từ người dùng, thì từ đó nó sẽ dẫn đến những cái rủi ro khác trên hệ thống.
Bên cạnh các giải pháp tự trang bị hàng rào bảo vệ.
Giải pháp tiềm năng đang được nghiên cứu là bảo mật cộng đồng, Crowdsourced Security.
Crowdsource Security là phương pháp bảo mật.
Tận dụng nguồn lực của cộng đồng các nhà nghiên cứu bảo mật độc lập và những hacker mũ trắng.
Để tăng cường bảo mật cho các sản phẩm của doanh nghiệp.
Giải pháp này hướng đến kết nối nguồn nhân lực mới có chuyên môn cao về bảo mật.
Chủ động cảnh báo và bảo vệ thông tin trong tiến trình chuyển đổi số của cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa tại Việt Nam.